Trong hơn 2 tháng qua, cùng đồng hành với các lực lượng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng chống dịch Covid-19, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã cử nhiều lượt người.
Và phương tiện vận chuyển lương thực sẵn sàng vào tâm dịch để chuyển bệnh nhân.
Và nhu yếu phẩm tới các khu cách ly, bệnh viện dã chiến và người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Nhận được lệnh tại điểm test nhanh có bệnh nhân F cần chuyển gấp đến khu thu dung điều trị.
Tổ cứu thương của Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã nhanh chóng có mặt.
Và làm công tác chuẩn bị tiếp nhận bệnh nhân chuyển ngay đến khu thu dung điều trị.
Theo chỉ đạo của ngành y tế tp Thủ Đức, tp Hcm.
Có cái tổ cứu thương và đưa các cái mẫu xét nghiệm, cái mẫu cuối cùng là mẫu PCR.
Thì là tổ cứu thương cũng làm việc rất nhiệt tình và trách nhiệm.
Các anh đã không ngại ngày đêm, tức là bất cứ lúc nào.
Và đưa mẫu đi thì các anh cũng đưa mẫu lên cũng rất là nhiệt tình.
Gần 2 tháng qua, tổ cứu thương đã chở hàng.
Chuyến chuyển bệnh nhân Covid 19, có ngày cao điểm tổ đón trả 40 bệnh nhân.
Thời gian tham gia nhiệm vụ chở bệnh nhân Covid 19 thì cũng là thời gian các anh.
Thuộc tổ cứu thương chưa về thăm gia đình. Để đảm bảo an toàn, tất cả các phương tiện.
Đều được khử khuẩn trước và sau khi làm nhiệm vụ.
Tài xế được tiêm vaccine và trang bị đồ bảo hộ theo quy định.
Từ sáng giờ tôi chở chuyến này là chuyến thứ ba.
Chở các F0 ra chỗ khu thu dung để tách ra khỏi cộng đồng.
thì trong ngày hôm nay có thể còn nhiều chuyến có thể còn nhiều chuyến có thể còn nhiều chuyến
Tôi quyết tâm sẽ hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Cùng với các chuyến xe của tổ cứu thương, các tổ vận chuyển nhu yếu phẩm thiết yếu.
Cũng hàng ngày quên thời gian, kiên cường đi vào tâm dịch.
Đã có hàng trăm bệnh nhân và hàng ngàn tấn hàng hóa nhu yếu phẩm được các xe vận chuyển.
Đến người dân nơi tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả đều với mong muốn góp sức vào cuộc chiến phòng chống dịch.
Mang lại cuộc sống yên bình cho nhân dân.
Họ xứng đáng là những người hùng thầm lặng trong cuộc chiến đẩy lùi đại dịch Covid mười chín.